Sau gần 8 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Đến nay Hà Tĩnh đã có 115 xã đạt chuẩn, chiếm 50,2%. Toàn tỉnh không có xã đạt dưới 10 tiêu chí.
Có được kết quả này là nhờ ý thức tham gia của người dân Hà Tĩnh rất cao khi thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Ở thôn kiểu mẫu Phong Giang, xã Tiên Điền, huyện Nghi Xuân.
Từ đường làng ngõ xóm cho đến vườn tược trong nhà, ngăn nắp một cách tuyệt đối.
Đã gần 90 tuổi, nhưng sáng nào ông Phạm Vĩnh Thắng cũng thức dậy rất sớm để chăm chút cho khu vườn của mình.
Mình làm đẹp cho nhà mình, vừa làm đẹp cho thôn xóm, mà nhà nhà đều làm đẹp.
Người người đều làm sạch sẽ thì cả thôn đều là đạt được cái tiêu chuẩn đấy, sạch sẽ, đẹp.
Ở Hà Tĩnh, xây dựng khu dân cư vườn mẫu kiểu mẫu trở thành tiêu chí thứ 20.
Tiêu chí quan trọng trong xây dựng nông thôn mới.
Người dân sẵn sàng phá bỏ tường rào hiến đất, góp công góp sức để khu dân cư được đẹp nhất, quy hoạch bài bản nhất.
Được cái sự ủng hộ như thế này thì bà con vui lắm.
Người có nhiều thì ủng hộ nhiều, người ít thì ủng hộ ít.
Có người lông chi là cũng đang có mình nước ra để ủng hộ cho bà con làm như thế, dân đây là rất cảm ơn.
Và chúng tôi thấy rằng là càng ngày thì người dân càng ý thức.
Càng ngày cái quyền tự chủ của dân càng phát huy.
Và càng ngày cái người dân càng chủ động thì chương trình chúng ta càng đạt kết quả thiết thực cao hơn nữa.
Chương trình nông thôn mới đã thực sự đi vào cuộc sống, trở thành phong trào sâu rộng trong nhân dân.
Nhiều bà con xã này đạt chuẩn nông thôn mới lại sang giúp xã bạn để hoàn thành các tiêu chí.
Phong trào thi đua xây dựng nông thôn mới trở nên sôi động tại các làng quê.
Nhờ đó đời sống của bà con nơi đây cũng phát triển hơn so với trước.